Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên án đối với 13 bị cáo trong vụ việc gây rối trật tự công cộng xảy ra vào cuối năm 2022.
Theo cáo trạng vào tối ngày 29 tháng 12 năm 2022, hai nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn đã dùng hung khí để hỗn chiến.
Huỳnh Thiên Hưng bị đâm hai nhát vào lưng và hông dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, Nguyễn Tấn Đạt đã đến công an đầu thú, các đối tượng còn lại trong hai nhóm cũng lần lượt bị lực lượng công an bắt giữ.
Kết thúc phiên tòa xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 16 năm tù đối với Nguyễn Tấn Đạt về tội giết người.
Hai bị cáo khác có mức án từ 1 đến 3 năm tù về tội gây dối trật tự công cộng.
Ngoài lĩnh mức án 16 năm tù về tội giết người, bị cáo Đạt còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền hơn 250 triệu đồng.